Trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 Tp Hcm đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học hai nghìn.
Là một trong ba cơ sở giáo dục nghề nghiệp được Thủ tướng Chính phủ quyết định cho phép thực hiện thí điểm tự chủ trong năm học mới.
Nhà trường vẫn hướng tới giá trị cốt lõi của mình là chất lượng đào tạo, là danh dự và thương hiệu của nhà trường.
Bắt đầu thực hiện thí điểm tự chủ từ năm 2016, trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 đã có những thay đổi rõ rệt về chương trình đào tạo, cơ sở vật chất và thương hiệu.
Nhà trường đã xây dựng lại chương trình đào tạo, đáp ứng nhu cầu người học và theo yêu cầu của doanh nghiệp.
Trường cũng xác định nhà trường và doanh nghiệp không chỉ là hợp tác mà doanh nghiệp phải là chủ thể của quá trình đào tạo.
Chính vì vậy mà hiện đã có rất nhiều doanh nghiệp tìm đến và hợp tác với trường.
Trong năm 2018, trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 cũng cam kết 100% học sinh học tập tại trường được bảo đảm việc làm.
Năm học 2019-2020, mặc dù phải cạnh tranh rất quyết liệt, song nhà trường vẫn tuyển sinh vượt chỉ tiêu đề ra.
Cũng trong khuôn khổ của chương trình, trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 đã trao bằng tốt nghiệp khóa 2017-2019 cho các sinh viên của trường.